Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu khẩn trương hoàn thành quy hoạch cảng hàng không Quảng Ninh thành cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh và nhà đầu tư đã rất tích cực tổ chức triển khai dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không Vân Đồn.
Tạo động lực phát triển không những cho tỉnh Quảng Ninh mà còn cho cả khu vực.
Với mức vốn đầu tư 7.500 tỷ đồng, sân bay quốc tế Vân Đồn được khởi công từ đầu năm hai nghìn mười.
Và dự kiến đến giữa năm 2018 có thể đi vào hoạt động, khai thác hàng không dân dụng.
Dự kiến trong năm đầu tiên mở cửa, sân bay Vân Đồn sẽ đón khoảng 500.000 lượt khách.
Công suất thiết kế sân bay giai đoạn đầu là 2 triệu khách một năm và tăng lên 5 triệu khách một năm vào năm 2030.